Ngày 25 tháng 8 tại thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh đã diễn ra hội thảo với chủ đề.
Bảo vệ an ninh mạng đối với hệ thống thông tin quan trọng về an ninh quốc gia.
Hội thảo có sự tham dự của 300 đại biểu đại diện các bộ ngành ở Trung ương.
Cùng đại diện các doanh nghiệp cung cấp dịch vụ viễn thông, internet, dịch vụ bảo mật công nghệ thông tin.
Cơ quan truyền thông, các chuyên gia lĩnh vực công nghệ thông tin.
Hội thảo nhằm tạo ra diễn đàn trao đổi chia sẻ kiến thức, kinh nghiệm đa chiều về bảo đảm an ninh mạng.
Đối với hệ thống thông tin quan trọng về an ninh quốc gia, đồng thời trên cơ sở đó hoàn thiện dự thảo luật an ninh mạng.
Đáp ứng nhu cầu đặt ra của thực tiễn.
Báo cáo của Bộ Công an chỉ rõ, ngày càng xuất hiện nhiều cuộc tấn công mạng với quy mô lớn.
Cường độ cao, gia tăng về tính chất nghiêm trọng, mức độ nguy hiểm đe dọa trực tiếp đến an ninh quốc gia.
Và trật tự an toàn xã hội.
Khủng bố mạng nổi lên như một thách thức đe dọa nghiêm trọng tới an ninh quốc gia.
Hoạt động phạm tội trên không gian mạng ngày càng gia tăng về số vụ, thủ đoạn tinh vi.
Gây thiệt hại nghiêm trọng về kinh tế, ảnh hưởng đến tư tưởng, văn hóa xã hội.
Hệ thống thông tin quan trọng về an ninh quốc gia chưa được xác định và bảo vệ bằng các biện pháp tương xứng.
Tại hội thảo, các đại biểu cũng được giới thiệu nội dung dự thảo luật an ninh mạng.
Trách nhiệm của tổ chức cá nhân, trong đó có trách nhiệm của cơ quan quản lý nhà nước.
Về hệ thống thông tin quan trọng về an ninh quốc gia.